Tại Hà Nội, 57 đội robotics đã đến từ các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã tham dự Ngày hội Robothon quốc gia năm 2017 với chủ đề.
Hóa học xanh do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Học viện STEM tổ chức.
Ngày hội Robothon là sân chơi bổ ích trí tuệ, khuyến khích sự sáng tạo các bạn học sinh đam mê STEM nói chung.
và lĩnh vực robot nói riêng.
Mỗi năm một chủ đề, ngày hội Robothon hướng cho học sinh tới những giá trị nhân văn trong cuộc sống.
Chủ đề của Ngày hội Quốc gia Robothon năm 2017 có tên là Hóa học xanh.
Nhằm mô phỏng thực trạng mà ngành công nghiệp hóa chất đang phải đối mặt với những thách thức.
Về môi trường, xã hội và sức khỏe phổ biến ở tất cả các thành phần kinh tế.
Qua những giải quyết những vấn đề cụ thể thì học sinh sẽ ý thức hơn được tầm quan trọng.
Của việc tổng hợp các chất mới, thực hành và đưa ra những giải pháp cụ thể.
Kết thúc cuộc thi, 31 đội đến từ các trường tiểu học và trung học tại Hà Nội.
Sẽ cùng các đội xuất sắc của khu vực Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Cần Thơ tham dự đấu trường Robothon quốc tế diễn ra tại Philippines vào ngày 26 tháng 11 tới.